Những ngày gần đây, tại phòng khám Viện Dinh dưỡng Quốc gia ghi nhận số lượng đến khám do bị thiếu canxi và thấp còi gia tăng.
Theo chuyên gia dinh dưỡng, trẻ em bị thiếu canxi sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến quá trình phát triển của con trẻ, nặng hơn có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Nhiều ngày qua, con chị Nga sống tại Tiên Du, Bắc Ninh, thường xuyên đau ốm, khó ngủ hay ra mồ hôi trộm, đặc biệt là có dấu hiệu giảm sút về cân nặng.
Qua quá trình thăm khám, xét nghiệm, bác sĩ đã kết luận con chị thiếu canxi.
Lý do là bởi chị Nga không cho con sử dụng sữa mẹ đủ tháng và trong khẩu phần ăn của bé có quá nhiều chất xơ.
Dẫn đến việc cháu thiếu hụt canxi, suy dinh dưỡng, thấp còi.
Cha mẹ cần chú ý để bổ sung đúng lượng canxi cho trẻ, tránh việc thiếu canxi dẫn đến trẻ bị còi xương, chậm lớn, ảnh hưởng đến thần kinh.
Vậy nên, các bà mẹ nên lưu ý những đặc điểm sau.
Theo dõi trẻ, nếu trẻ có các triệu chứng thiếu canxi thì nên cho trẻ đi khám và bổ sung canxi kịp thời.
Chế độ ăn của người mẹ trong giai đoạn cho con bú sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến dinh dưỡng và sức khỏe của trẻ.
Vì vậy, chế độ ăn của người mẹ cần tăng cường các chất giàu canxi như cá, tôm, cua.
Thịt, trứng, sữa. Đó cũng là cách cung cấp canxi dồi dào cho con bạn từ khi còn nhỏ.
Tham khảo ý kiến của bác sĩ để bổ sung canxi cho trẻ.